Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau cho biết.
Thời gian gần đây, người nuôi cá bớp khu vực đảo Hòn Chuối gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi cá bị bệnh mù mắt rất nhiều dẫn đến chết hàng loạt.
Khu vực đảo Hòn Chuối có 25 hộ đang nuôi cá bớp với hơn 180 lồng, số lượng hơn 30 con.
Thông thường, cá bớp nuôi đến trọng lượng từ 8 đến 10 kg thì người nuôi xuất bán.
Có thời điểm tỷ lệ cá bớp bị bệnh mù mắt lên đến.
Người nuôi cá bớp nghi ngờ cá bị mù mắt do nguồn nước ô nhiễm.
Hoặc do sứa biển bám vào khiến cá bị ghẻ lở, mù mắt.
Cũng vì lẽ đó mà người nuôi cá lồng bè trên đảo Hòn Chuối không có cá để bán.
Dù giá cá hiện tăng cao.
Trước tình trạng trên, ngư dân nuôi cá bớp đã gửi mẫu cá bị bệnh.
Đến Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh để sớm tìm ra nguyên nhân.
Và đưa ra giải pháp khắc phục kịp thời cho bà con nuôi cá.